Công an thành phố Hưng Yên là đơn vị đầu tiên nhận được tin báo về vụ án xảy ra khu phố Nam Tiến, phường Hồng Châu, thành phố Hưng Yên.
Xác định đây là một vụ trọng án bởi cả hai nạn nhân đều đã tử vong ngay tại hiện trường.
Xảy ra vụ án là ngôi nhà của vợ chồng Đặng Văn Trường và chị Nguyễn Thị Hoa ở số 6 đường Linh Đài, khu phố Nam Tiến.
Đây được xác định là hiện trường chính của vụ án.
Ngôi nhà nằm trong một khu phố vốn rất bình yên. Từ trước tới nay chưa bao giờ xảy ra sự việc đáng tiếc nào.
những dấu vết tại hiện trường phòng ngủ cho thấy có dấu hiệu sáng trộn chứng tỏ có sự vật lộn ràng co giữa nạn nhân và hùng thủ
bởi vậy cơ quan điều tra đã tiến hành khám nghiệm và thu thập rất kỹ các dấu vết ở những vị trí có khả năng xuất hiện
các mẫu vật như là mẫu móng trộn mẫu máu trộn mẫu máu trộn mẫu máu trộn mẫu máu trộn mẫu máu trộn mẫu máu trộn
Các mẫu vật như là mẫu móng tay, móng chân của tử thi.
Thu thập các dấu vết trên tử thi để nhận định hung khí gây án và quá trình diễn biến của đối tượng.
Trên cơ thể hai nạn nhân có nhiều vết thương, chứng tỏ hung thủ rất manh động, quyết tâm giữ được mạng sống của nạn nhân đến cùng.
Ngoài hiện trường chính là phòng ngủ nơi hai nạn nhân tử vong, các cán bộ cũng khám nghiệm rất kỹ khu vực phòng khách.
Ở căn phòng này cũng xuất hiện rất nhiều vết máu.
Ban đầu chúng tôi nhận định rằng đây là một hiện trường rất phức tạp.
Vì ở đây mình xác định rằng là có hai nạn nhân.
Và có hai mẫu máu khác nhau.
Thì bây giờ chúng ta cũng làm sao để xác định.
Thứ nhất là xác định được cái lối ra vào của đối tượng.
Là ra vào theo cái lối Lào.
Và thứ hai để xác định được đâu là mẫu máu của vợ.
Và đâu là mẫu mã của chồng.
Đây là mẫu máu của các bị hại tại hiện trường.
Chứ hiện nay khi mình đến hiện trường thì hiện trường rất là phức tạp.
Vì cái vụ việc này nó xảy ra thì cái lượng máu tại hiện trường rất là lớn.
Những dấu vết tại hiện trường dù nhỏ nhất.
Cũng được lực lượng chức năng thu thập một cách thận trọng.
Quá trình khám nghiệm hiện trường diễn ra khẩn trương và tỉ mỉ.
Các cán bộ làm công tác khám nghiệm đã thu được rất nhiều mẫu vật.
Như là mẫu lông, tóc, máu.
Các đường vân tại hiện trường.
Toàn bộ sàn nhà tầng 1 của gia đình nạn nhân phát hiện 11 dấu vết đường vân.
Năm dấu vân của ba loại giày dép.
Dấu vết màu nâu đỏ.
Tuy nhiên có một khó khăn trong công tác thu thập dấu vết.
Đó là trước khi các cán bộ điều tra tiếp cận hiện trường.
Thì rất nhiều người dân đã vào hiện trường để đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Do đó cơ quan điều tra cũng.
Cần phân loại.
Đâu là dấu vết thực sự của hiện trường.
Và đâu là dấu vết do những người không liên quan đến vụ án để lại.
Trên hiện trường để lại rất nhiều dấu vết.
Và đặc biệt là máu rất nhiều.
Vương trên đỉnh màn, trên giường.
Cửa, tủ, các tủ, tủ lạnh, tủ quần áo.
Và ra đến tận ngoài khu cửa.
Xác định đây là vụ đặc biệt nghiêm trọng.
Trong quá trình chúng tôi đang khoanh vùng hiện trường.
Để thu thập các dấu vết xác định lối ra lối vào của đối tượng gây án.
Thì tiếp tục nhận tin báo thứ hai là.
Chị vợ của nạn nhân cũng đã tử vong tại bệnh viện.
Đường vân hiện trường lúc này rất là mờ và nó xáo trộn rất là nhiều.
Bởi tại hiện trường lúc này là khi vụ án đã xảy ra.
Thì có rất nhiều người đến sơ cứu nạn nhân.
Để đưa nạn nhân chồng nó nuôi còn thoi thóp thì đưa cấp cứu.
Thế vì vậy là tại hiện trường rất là nhiều cái mẫu dấu vết vân chân vân tay.
Chúng tôi cũng đã sàng lọc toàn bộ những ai là người đã vào hiện trường.
Chúng tôi lập một cái danh sách.
Sau đó chúng tôi thu thập toàn bộ cái mẫu đó.
Chúng tôi so sánh để chúng tôi làm phương pháp loại trừ.
Lực lượng chức năng tiếp tục mở rộng khám nghiệm hiện trường vụ án ra bên ngoài ngôi nhà của nạn nhân.
Tuy nhiên do đêm ngày 17 tháng 8 thời tiết mưa bão.
Nên hầu hết các dấu vết đã bị xóa.
Gần như không tìm thấy vật.
Chứng nào có giá trị.
Sau khi công tác khám nghiệm hiện trường được thực hiện một cách cẩn trọng tỉ mỉ.
Không bỏ sót bất kỳ dấu vết nóng nào để có thể điều tra một cách hiệu quả trong vụ án này.
Một ban chuyên án đã ngay lập tức được thành lập.
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự đã kịp thời báo cáo đồng chí giám đốc.
Và xin ý kiến đồng chí giám đốc cũng như đồng chí phó đốc, thủ trưởng cơ quan điều tra.
Báo cáo Bộ Công an.
Và đặc biệt đây là báo cáo đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan.

Đồng thời là công an các tỉnh lân cận để phối hợp chặt chẽ với công an tỉnh Hưng Yên.
Tập trung điều tra xác minh theo dấu vết nóng trên hiện trường.
Ngay sau khi được thành lập, ban chuyên án đã đưa ra những nhận định đầu tiên.
Có ba giải thuyết được điều tra đưa ra.
Thứ nhất, hung thủ gây án có thể đột nhập vào nhà anh Trường để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Khi bị vợ chồng anh Trường phát hiện, đã sử dụng hung khí chuẩn bị từ trước.
Để tấn công lại vợ chồng anh.
Giả thuyết thứ hai, đó là nạn nhân có quan hệ bất chính.
Họ có mâu thuẫn trong làm ăn hay đời sống.
Nên đã có đối tượng đột nhập vào nhà và dùng vật sắc nhọn đâm chết.
Giả thuyết thứ ba, cháu Sơn con của anh Trường có thể là đồng phạm với kẻ gây án.
Nghi ngờ cháu Sơn có thể nghiện chơi game nên đã rủ bạn đến nhà thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, việc bố mẹ Sơn bị giết là sự thái quá về hành vi của đồng phạm.
Nhiệm vụ của ban chuyên án này đó là phải loại trừ dần các giả thuyết trên.
Để tập trung vào một hướng điều tra duy nhất.
Một mũi điều tra được cử đi giả soát các mối quan hệ của nạn nhân.
Xác định bản thân vợ chồng anh Trường, chị Hoa cùng gia đình đều là người hiền lành, chịu khó làm ăn, không có thủ tức với ai.
Chưa phát hiện có mâu thuẫn lớn trong kinh doanh hoặc là có quan hệ tình ái ngoài luồng.
Do đó giả thuyết thứ hai đã được loại bỏ.
Về phía cháu Sơn, sau khi xác minh các mối quan hệ bạn bè trường và địa phương, kết hợp với các biện pháp nghiệp vụ.
Xác định cháu Xuân có bằng chứng ngoại phạm.
Giả thuyết nguyên nhân vụ án xuất phát từ cháu Sơn cũng được loại bỏ hoàn toàn.
Lúc này ban chuyên án tập trung vào giả thuyết đầu tiên duy nhất còn lại vào thời điểm này, đó là.
Hung thủ đột nhập vào nhà anh Trường, chị Hoa để trộm cắp tài sản nhưng bị phát hiện nên đã xuống tay với vợ chồng anh chị.
Làm việc với gia đình anh Trường chị Hoa vào thời điểm sau khi xảy ra vụ án.
Ông Lạc, bố đẻ của anh Trường và cháu Sơn cho biết.
Trong giây phút hoảng loạn, khi chứng kiến kẻ thù ác xuống tay sát hại người thân của mình.
Họ không thể nhận rõ mặt đối tượng, nhưng có thể mô tả được một vài thông tin hiếm hoi về hình dáng và độ tuổi của hắn.
Đó là một thanh niên trong độ tuổi từ 20 đến 35, cao khoảng 1m65 đến 1m70, đầu đội mũ lưỡi chai, dáng người bình thường.
Sau khi gây án xong, đối tượng đã trèo qua tường và bỏ chạy.
Chúng ta mở rộng khám hiện trường ra khu cửa thì chúng ta ra khu ngoài cổng, chúng ta xác định được rằng là có một cái dấu vết màu nâu.
Mình cũng xác định là máu rơi xuống cái lá của cây mùng tơi, phù hợp với vị trí đối tượng nhảy ra khỏi cái bờ tường của hiện trường.
Mà cái này thì chúng ta có cái rất may mắn là tại hiện trường khi cái lá mùng tơi nó còn giữ lại được cái dấu vết máu.

cái lá cái cây cao nó tre lên một chút nên là chúng ta còn giữ lại được cái hiện trường đấy
Và cái đấy cũng là một cái chúng ta xác định được đấy là lối ra của đối tượng.
Do đã loại trừ hai giả thuyết nên cơ quan điều tra tập trung lực lượng thành nhiều tổ công tác, tiến hành giả soát sàng lọc.
Dựng lên các đối tượng nghi vấn trên địa bàn. Trong đó tập trung vào các đối tượng đầu sỏ trong các vụ trộm, các đối tượng nghiện ma túy, cờ bạc.
Các đối tượng bất minh về kinh tế đang có biểu hiện vay nợ. Cơ quan điều tra cũng nhận định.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
Các đối tượng có biểu hiện nghiện ma túy, cờ bạc, các đối tượng bất minh kinh tế đang biểu hiện vay nợ, vân vân.
Ngoài ra, căn cứ vào cái lời khai của người làm chứng thì đã tiến hành rà soát, sàng lọc toàn khoảng gần 1.000 công dân trong độ tuổi.
Và có cái đặc điểm về độ tuổi, giới tính hoặc là đặc điểm trang phục thường sử dụng giống hoặc là tương tự giống với cái vật chứng vụ án thu thập được.
Quá trình sàng lọc thì cơ quan điều tra đã phối hợp với các cơ quan liên quan, chính quyền địa phương cũng như phòng hồ sơ của công an tỉnh.
Đã rà soát sàng lọc gần 1.000 trường hợp để thu thập mẫu danh chỉ bản của các đối tượng để phục vụ cho công tác giám định đường vân.
So sánh với các dấu vết đường vân thu tại hiện trường.
Thì trong quá trình sàng lọc thì đấy đã rút hồ sơ danh chỉ bản của rất nhiều đối tượng hình sự và các đối tượng là nam giới trong độ tuổi từ 15 đến 40 trên địa bàn thành phố Hưng Yên.
Trong quá trình điều tra vụ án thì chỉ bằng một cái manh mối nhỏ nhất, khi nhận được thông tin nhỏ nhất liên quan vụ án thì ban chuyên án đã tập trung lực lượng.
Kể cả những thông tin mà xuất hiện ngay trong đêm.

Phan Đức Ảnh bị mất trộm lại xuất hiện ở nhà Trung Xuân là những căn cứ để cơ quan điều tra có đủ điều kiện để ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của hắn.
Sau khi chúng tôi tiến hành khám xét và thu giữ rất nhiều vật chứng tại nơi ở của đối tượng Trần Mạnh Trung.
Thường gọi là Trung Xuân, ở số 3 đường Đinh Điền, phường Nam Sơn, thành phố Hưng Yên.
Thì ngoài cái số heroin và số ma túy đá chúng tôi thu giữ được.
Thì còn một số những cái điện thoại mà theo lời khai của đối tượng Trung là do một số con nghiện đã mang đến bán và đổi lấy ma túy để sử dụng.
Tại đây, ngoài số heroin Trung đang tàng trữ, cơ quan điều tra còn thu giữ 25 điện thoại di động.
Trung khai nhận số điện thoại này là do các đối tượng nghiện hút mang đến nhà để đổi lấy ma túy dùng.
Trong số rất nhiều cái tên được Trung Xuân nhắc đến.
thì có một đối tượng được hắn có
Được hắn coi là khách hàng thân thiết vì đã nhiều lần mang điện thoại đến đổi ma túy, tên là Đinh Công Tráng.
Trong số 25 chiếc điện thoại này thì có chiếc iPhone Plus màu hồng là do Tráng mang đến vào cuối tháng 7 năm 2018.
Thời điểm này chỉ cách vụ án nhà anh Trường chị Hoa khoảng 10 ngày.
Đây là chi tiết mà các điều tra viên hết sức lưu tâm bởi le.

Của anh Phạm Văn Hiếu, sinh năm 1998, trọ tại số nhà 18/6 Lương Đình Của, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên, về việc anh đã bị mất một chiếc điện thoại iPhone Plus màu hồng.
Nghi là đã bị kẻ gian đột nhập lấy trong lúc anh đang nằm nghỉ trưa vào ngày 27 tháng 7 năm 2018.
Và thật bất ngờ, chiếc điện thoại của anh Hiếu bị mất lại chính là một trong số 25 chiếc điện thoại đang được xác minh.
Sâu chuỗi các thông tin thì cho đến thời điểm này, cái tên Đinh Công Tráng được đưa vào tầm ngắm của cơ quan điều tra. Xác minh từ hồ sơ căn cước của công dân Đinh Công Tráng, sinh năm 1977, trú tại khu phố An Bình, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên. Tráng sinh ra trong một gia đình cơ bản và đã từng tốt nghiệp trường Đại học Luật Hà Nội.
Sau khi ra trường, Tráng có một công việc đúng chuyên ngành, đó là làm cán bộ tư pháp tại một phường ở tỉnh Hưng Yên.
Nhưng một công việc ổn định tử tế đã không giữ chân được hắn.
Tráng nghe theo bạn bè xấu dính vào tệ nạn xã hội, bị đuổi việc khỏi cơ quan nhà nước.
Hắn đi lang thang khắp nơi. Từ đây, vết trượt dài của Tráng bắt đầu.
Hắn từng có một tiền sự về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tiếp tục nắm thông tin về đối tượng, các trinh sát nắm được Tráng có liên quan xã hội tương đối phức tạp.
Có nhiều bạn nghiện và hay lang thang tụ tập với nhau để cùng sử dụng ma túy.
hắn đi lang thang khắp nơi từ đây vết trượt dàng của tráng bắt đầu

Anh Hiếu đang nằm ngủ trưa, chiếc điện thoại iPhone 6 Plus màu hồng để đầu giường. Hắn đã lẻn vào trộm chiếc điện thoại mà anh Hiếu không hề hay biết. Vụ thứ hai.
Rất nhanh chóng tìm ra chân dung của thủ phạm. Thì qua nghiên cứu sang.
ngay lập tức phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh hưng yên

Kẽ nối giữa chuôi dao và lưỡi dao thì ở cái phần có phần gỗ ở đấy thì rất là sâu phía bên trong, thì sau đấy thì cơ quan giám định đã tiến hành thu thập các cái dấu vết ở tận sâu bên trong con dao đấy và đã xác định là có kiểu gen của bị hại cũng như của đối tượng trong cái phần chuôi dao gây án.
Việc xác định chính xác mẫu gen của cả bị hại và đối tượng trên đầu con dao bầu thu được tại nhà Tráng chính là căn cứ khoa học chính xác nhất.
Đây là một đòn đánh thép đánh vào sự ngoan cố cuối cùng của tên tội phạm lọc lõi.
Hắn không thể ngờ được rằng mặc dù con dao gây án đã được hắn xóa dấu vết cẩn thận, nhưng vẫn không thể qua mắt được lực lượng chức năng.
Ngay sau khi nhận được thông báo sơ bộ của cơ.
Quan giám định về việc là phát hiện mẫu ADN của bị hại cũng như của đối tượng trong con dao gây án và xác định có kiểu gen của đối tượng Đinh Công Sáng ở tại vị trí tại trong con dao đã thu giữ tại nhà Đinh Công Sáng.
Tôi cùng với các thành viên khác trong ban chuyên án thì lúc ấy cảm tưởng như là vỡ òa cảm xúc ra.
Thời điểm đấy thì đây có thể coi là một bước đột phá của chuyên án.
Vì đây là một tài liệu chứng cứ khoa học.
Xác đáng nhất để có thể khiến đối tượng tâm phục khẩu phục.
Vì trước đó thì là đối tượng đã rất là ngoan cố, quanh co chối tội, không thừa nhận cái việc là có xuất hiện tại phường Hồng Châu của thành phố Hưng Yên và là khu vực xung quanh hiện trường gây án trong khoảng thời gian trước, trong và sau khi vụ án xảy ra.
Nên đây có thể là một điểm đột phá.
Và từ đó thì.
Có kết quả sơ bộ như vậy.
Và chúng tôi đã thực hiện các biện pháp đấu tranh.
Thì đã dần dần từng bước mà đối tượng đã khuất phục và khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Không thể chối cãi được trước những bằng chứng mang tính khoa học chính xác.
Tráng đã phải cúi đầu nhận tội.
Đêm 16 dạng sáng ngày 17 tháng 8.
Tráng như thường lệ đi lang thang khắp nơi để rình mò.
Nhằm trộm cắp tài sản.
Bất chấp thời tiết mưa bão.
Đến nhà số 6 đường Linh Đài.
Thuộc khu phố Nam Tiến, phường Hồng Châu, thành phố Hưng Yên.
Tráng quyết định tìm cách đột nhập vào nhà.
Do bị vợ chồng chủ nhà là anh Trường, chị Hoa phát hiện.
Hắn đã sử dụng dao bầu mang theo từ trước.
đâm nhiều nhát vào người anh chị dẫn tới hậu quả
hai vợ chồng tử vong

Giây phút đối tượng bị tra tay vào còng và đưa ra xét xử công khai trước pháp luật.
Dưới sự chứng kiến của đông đảo người dân.
Các cán bộ điều tra viên của ban chuyên án.
Như chút được gánh nặng.
Vậy là 17 ngày dốc sức dốc lòng tìm kiếm manh mối kẻ thù ác.
Đã có kết quả.
Hơn nữa, kết quả này còn khiến cho người dân tâm phục khẩu phục.
Với những bằng chứng khoa học chính xác.
Và đanh thép.
Đối tượng dù có lọc lõi đến đâu.
Cũng phải cúi đầu thừa tội.
các cán bộ điều tra viên của đông đảo người dân tâm phục khoảng độ mười hai đêm mười hai ngày liên tiếp
Và khi có bất cứ thông tin của manh mối liên quan đến tỉnh nào, ở đâu.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự chúng tôi đều có mặt.
Trải qua 17 ngày đêm liên tục đấu tranh chuyên án.
Điều tra truy xét đối với vụ giết người xảy ra ngày 7 tháng 8 tại.
Ngày 17 tháng 8 này thì bản thân tôi là thư ký ban chuyên án, điều tra viên thụ lý chính vụ án.
Cảm thấy đây là một vụ án mà có nhiều khó khăn vướng mắc.
Và tuy nhiên là được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo.
Anh em tập thể lãnh đạo cán bộ chiến sĩ trong phòng.
Các đơn vị nghiệp vụ và các đơn vị nghiệp vụ trong và ngoài ngành.
Tập trung tối đa phương tiện, lực lượng, nhân lực.
Tập trung điều tra truy xét nhằm làm rõ đối tượng gây án.
Cũng thực sự là cũng thấy rất là vất vả.
Tuy nhiên thì cái quá trình điều tra như thế.
Sau khi làm rõ đối tượng.
thì cảm thấy là những cái
Công sức của tập thể anh em cán bộ chiến sĩ bỏ ra.
Nó cũng rất là xứng đáng.
Thì buộc đối tượng gây án phải chịu cái hình thức hình phạt nghiêm khắc nhất của pháp luật.
Đồng thời là an ủi một phần cho vong linh của nạn nhân.
Và cũng mang lại cái sự tin tưởng với quần chúng.
Nhân dân đối với lực lượng công an nói chung và lực lượng cảnh sát hình sự Hưng Yên nói riêng.
Một vụ án cướp đi sinh mạng của những người dân vô tội.
Đã kéo theo biết bao nhiêu hệ lụy.
Một gia đình đang yên ấm hạnh phúc.
Bỗng chốc gánh chịu một trận tang thương.
Khi cả bố và mẹ đều ra đi mãi mãi.
Những người ở lại là con nhỏ và cha mẹ già.
Có lẽ sẽ không bao giờ nguôi ngoai được nỗi đau này.
Bởi vậy, cái kết là bản án tử hình.
Hình phạt cao nhất cho kẻ sát nhân là hoàn toàn đích đáng.
Những chiến sĩ cảnh sát công an tỉnh Hưng Yên 17 ngày đêm căng mình chiến đấu với kẻ phạm tội.
Với lòng yêu nghề, ý chí quyết tâm chấn áp, không bỏ lọt tội phạm.
Đã thôi thúc họ vượt mọi thử thách gian nan để tiếp cận và truy bắt đến cùng đối tượng xảo quyệt, nguy hiểm nhất.
Chuyên án Đinh Công Tráng đã trở thành một dấu ấn trong trang vàng truyền thống của công an tỉnh Hưng Yên.
Đấu tranh vì bình yên cuộc sống của người dân.
Một người khách của tiệm internet trong khi đang ngồi say xưa trước màn hình máy tính.
Đã bất ngờ bị hai thanh niên lạ mặt từ ngoài sông vào, vung dao đâm tới tấp nhiều nhát vào người.
Nạn nhân cố sức vùng dậy bỏ chạy, nhưng một trong hai thanh niên nói trên vẫn cố đuổi theo.
Trong khi nhiều người khách trong quán internet vẫn chưa kịp hiểu điều gì xảy ra.
Thì hai thanh niên lại tiếp tục có hành vi hăm dọa chủ quán rồi bỏ chạy.
Ngôi nhà nhỏ của Tuấn nằm hiu quạnh bên một con đường lớn, cánh cửa khép hờ nhưng không có người.
Những người hàng xóm của Tuấn dõi theo chúng tôi với ánh mắt không nhìn cảm xúc.
Loanh quanh một hồi chúng tôi cũng tìm gặp được một người phụ nữ mà hỏi mãi mới dám nhận chị là mẹ của Tuấn.
Đứa bé bên cạnh chị là con trai của Tuấn. Tôi cũng mới đi xuống dưới nhà nạn.

Không có tiền. Nọ tôi có mượn được bên kia, người ta hối dữ quá, người ta nói thì bây giờ phải đem tiền xuống đền bù cho người ta để người ta lo trả tiền nợ ma chay cho con người ta đấy.
Người phụ nữ bật khóc khi nói về hoàn cảnh gia đình mình.
Cậu con trai hiền lành chăm chỉ, làm ăn là trụ cột trong gia đình của chị đã vướng vào vòng lao lý vì một phút nông nổi của tuổi trẻ.
Con trai ở tù, con dâu phải đi làm xa để kiếm kế sinh nhai.
Gia đình chị đã trở nên tan tác. Tôi cũng đau lòng, nhưng mà kể đau lòng thì đối với tôi, ví dụ như 15 20 năm tôi còn được gặp.
Con nhưng mà thôi bên gia đình nhà chị bây giờ cháu nó mất là cái thiệt hại của gia đình rồi. Bây giờ nó vĩnh viễn chị không còn nhìn thấy mặt.
Cháu nữa là cái thiệt hại tổn thất của gia đình nhiều lắm. Em cũng biết như vậy nhưng mà thôi, cũng vì cảnh chị em phụ nữ với nhau thì thôi chị thông cảm rồi chị em mình cứ khắc phục dần dần chị ạ.
Vụ án Giang Văn Tuấn và đồng bọn giết người xảy ra tại tiệm Internet 151 đường Trường Trinh, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Là một trong 30 vụ án nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn tỉnh năm 2015.
Vụ án mang đặc trưng khá điển hình của trọng án tại đây.
Giết người vì những mâu thuẫn cá nhân bộc phát.
Thực ra mà nói thì bốn cái đối tượng mà chúng tôi đã khởi tố bắt giữ đây thì có một đối tượng là có tiền án thôi. Tiền.
Tiền án tiền sự thôi.
Về cái tù tha về thôi.
Về cái hành vi phạm tội trước đây thôi.
Còn ba đối tượng thì cũng là phạm tội lần đầu.
Và hầu hết cái này là đều do mâu thuẫn, bức xúc trong nội bộ nhân dân, mà những cái mâu thuẫn này là.
Nhìn như trong vụ án này thì mâu thuẫn này đã xảy ra từ lâu.
Từ tháng 5 năm 2012.
Nếu ta phát hiện kịp thời, ngăn chặn và giáo dục và thuyết phục hay là ngăn chặn thì có thể là không thể có vụ án xảy ra.
Đại tá Vũ Văn Lâu, Phó Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai cho biết.
Trong số 30 vụ trọng án diễn ra tại tỉnh Gia Lai năm 2013, chỉ có duy nhất một vụ giết người cướp tài sản.
Còn lại 1 phần 3 số vụ trọng án kể trên là giết người thân quen của mình.
Các vụ án này đều bắt nguồn từ những vướng mắc trong cộng đồng dân cư chưa được giải quyết kịp thời.
Đây cũng là mối trăn trở của lực lượng cảnh sát điều tra thời gian vừa qua.
Phát hiện ngay những cái mâu thuẫn tranh chấp, những cái vướng mắc ở trong cái cuộc sống hàng ngày ở trong.
Đó là nỗ lực rất lớn của lực lượng công an Gia Lai trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đó cũng là chiến công của cảnh sát điều tra nói chung và cảnh sát hình sự nói riêng.
Những người có bản lĩnh, trí tuệ và hết sức chuyên nghiệp.
Việc huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Trong đó là đặc biệt là cái sự giúp đỡ của nhân dân các dân tộc Gia Lai đối với công tác của lực lượng công an.
Trong đó có công tác của lực lượng cảnh sát điều tra là rất lớn.
Và cái thành tích của cảnh sát hình sự.
Cảnh sát điều tra nói chung, cảnh sát hình sự nói riêng cũng chính là phải dựa vào nhân dân.
Và chúng tôi cho rằng chính vì chúng tôi biết dựa vào nhân dân.
Biết phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị cho nên cảnh sát hình sự mới có được những thành tích như bây giờ.
Hy vọng với những sự cố gắng của lực lượng công an Gia Lai.
Sự quyết tâm của cả hệ thống chính trị.
Tinh thần đấu tranh phòng chống tội phạm của người dân địa phương.
Sẽ không còn những vụ án đáng tiếc.
Như vụ án giết người tại tiệm internet nữa.
Ngày 10 tháng 10 năm 2012.
Sau khi cơn bão số 7 bất ngờ đổ bộ vào các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên gây mưa lớn với gió giật mạnh.
Thì cũng là lúc người dân thị trấn Đắc.
Tô, huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum phát hiện một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra trong một ngôi nhà khóa cửa ngay tại khối 4, khu trung tâm kinh tế hành chính huyện Đắc Tô.
Nạn nhân Phạm Ngọc Sơn, sinh năm 1971, được phát hiện nằm chết trên nền xi măng.
Trong phòng ngủ, trên người chỉ mặc duy nhất chiếc quần đùi sọc đen trắng.
Thi thể nạn nhân đang trong thời kỳ phân hủy.
Nhiều chỗ bị thâm đen, biến dạng.
Khám nghiệm tử thi, phát hiện dưới cằm có 4 vết dao đâm làm đứt động mạch cảnh và đứt cuống họng.
Đây được xác định là nguyên nhân gây nên cái chết cho nạn nhân.
Ngoài ra, phía nách trái và bắp tay trái còn có hai vết thương do cùng một hung khí gây ra.
Công tác khám nghiệm xác định.
Nạn nhân bị sát hại bằng một con dao nhọn cách đó khoảng 4 đến 5 ngày.
Câu hỏi bỏ ngỏ với hàng xóm.
Láng giềng và cả người thân.
Trong khi đó.
Nghề thợ may lại mang đến cho nạn nhân.
Rất nhiều mối quan hệ với đủ.
Mọi thành phần và ở rất nhiều nơi.
Vụ án được phát hiện chậm.
Tới gần một tuần. Bởi vậy.
Hung thủ hoàn toàn đã có thể cao chạy.
Sa Bay. Thậm chí có thể.
Xây dựng cho mình cả một màn kịch.
Với đủ các tình tiết làm chứng cứ.
Khi bà con.
Nhìn vào cái hiện trường vụ án.
Là người ta vô cùng hoang mang.
Tại sao lại ở ngay cái trung tâm như thế?
Ngay cạnh công an huyện lại xảy ra.
Cái vụ giết người có cái tính chất dã man.
Tàn bạo và nó liều lĩnh như vậy.
Nhìn rất là phản cảm.
Sau khi tiến hành.
Khám nghiệm thì xác định ngay là.
Giết nạn nhân để cướp tài sản.
Để lấy xe máy, để lấy vàng, để lấy tiền.
Vân vân. Vụ giết người.
Cướp tài sản xảy ra ngay giữa trung tâm.
Thì nó làm cho cái dư luận.
Quần chúng rất là hoang mang.
Nạn nhân là người to khỏe như thế mà vẫn có thể bị giết, bị cướp.
Cho nên là các em học sinh.
Đi học là người ta rất là sợ.
Bà con nhân dân mà khi đưa.
Các em đi học là đều phải đưa đón.
Trong khi lực lượng dân phòng, công an.
Thị trấn Đắc Tô kết hợp bảo vệ vòng ngoài.
Và phòng kỹ thuật hình sự khám nghiệm.
Hiện trường chính thì lực lượng trinh sát.
Đã nhanh chóng chia thành nhiều mũi.
Để điều tra phá án.
Mũi trinh sát thứ nhất tập trung tại nhà của nạn nhân.
Và khu vực lân cận để kịp thời.
Thu thập các thông tin về nạn nhân.
Và những mối quan hệ khả nghi.
Thông báo kịp thời cho ban chuyên án.
Mũi trinh sát thứ hai kết hợp với công an thị trấn.
Công an huyện Đắc Tô lật lại hồ sơ nghiệp vụ.
Củng cố về nhân thân.
Và lai lịch của nạn nhân.
Ra soát lại toàn bộ các đối tượng nổi.
Thuộc diện nghi vấn trên địa bàn.
Mũi trinh sát thứ ba.
Sàng lọc tỉ mỉ những thông tin đã có.
Ra soát lại những người có mối quan hệ nghi vấn.
Với nạn nhân để lên phương án tiếp cận đối tượng.
Trong khi đó, tại hiện trường vụ án.
Lãnh đạo ban chuyên án đã có mặt ngay từ đầu.
Để kịp thời chỉ đạo việc khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Phân tích các nguồn tin từ các mũi trinh sát gửi về.
Để lên phương án chỉ đạo điều tra.
trong khi đó tại hiện trường vụ án đặc biệt nghiêm trọng
Xảy ra khoảng 5 ngày sau.
Thì cơ quan điều tra mới phát hiện được.
Với một thời gian như thế.
Thì bọn tôi cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Về công tác mà khoanh vùng đối tượng là một cái rồi.
Thế còn là bọn tôi phải lật lại.
Tất cả các quá trình sinh hoạt của nạn nhân.
Rồi tất cả các mối quan hệ mà tiếp xúc với nạn nhân.
Cách đấy không phải là 5 ngày nữa.
Mà có thể là 10 ngày mà một tháng.
Thì bọn tôi sẽ lật lại hết.
Trước ngày đó nạn nhân tiếp xúc với ai.
Quan hệ với ai như thế nào thì bọn tôi phải dừng lại.
Khó khăn cho ban chuyên án khi những đối tượng nổi.
Thuộc diện có hồ sơ quản lý của cơ quan chức năng tại địa phương.
Khi được triệu tập đến, lần lượt cung cấp các chứng cứ ngoại phạm.
Chứng tỏ sự không liên quan của họ đến vụ án.
Trong khi đó, gia đình và hàng xóm của nạn nhân.
Hầu như không cung cấp được nguồn thông tin nào có giá trị.
Trong việc khoanh vùng đối tượng nghi vấn.
Tất cả manh mối tập trung duy nhất vào cuốn sổ của nạn nhân.
Ghi tên địa chỉ những khách hàng đã đến may đo quần áo.
Trong số hàng trăm khách hàng để lại tên, số điện thoại.
Cơ quan điều tra đã kiên trì sàng lọc, ra soát một cách tỉ mỉ.
Thận trọng và tổ chức xác minh những người này.
Với nguyên tắc không bỏ sót bất cứ ai và bất cứ thông tin nào.
Dù là nhỏ nhất, thậm chí là mong manh nhất.
Công việc xác minh như đải cát tìm vàng nhưng cũng không mang lại kết quả.
Trong khi đó, lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ đã dựng lại ba đối tượng.
Có mối quan hệ trực tiếp với nạn nhân gần thời điểm gây án.
Ngay lập tức, các mũi công tác được cử đến các tỉnh Gia Lai.
Lạng Sơn, Hà Nội để xác minh thông tin.
Nhưng cả ba địa điểm có đối tượng trong dạng hiểm nghi.
Một người là giáo viên, người là cán bộ công nhân quốc phòng.
Người là kỹ sư xây dựng. Tất cả đều đưa ra các chứng cứ thể hiện sự vô can của mình.
Công tác sàng lọc xác minh đối tượng thì chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi cái mối quan hệ của nạn nhân phức tạp.
Có nhiều thành phần cán bộ công chức, bộ đội.
Nạn nhân là một người.

Người phụ nữ bán quán nước gần nhà rông trung tâm huyện Đắc Tô.
Mô tả về hai vị khách đặc biệt trong buổi tối.
Trước khi nạn nhân Phạm Ngọc Sơn bị sát hại.
Một trong hai người đó có đặc điểm giống với nạn nhân.
Người còn lại là một thanh niên trẻ chừng ngoài 20 tuổi.
Trong lúc uống cà phê, người đàn ông lớn tuổi đứng lên và về trước.
Người thanh niên trẻ sau đó vì không đủ 25 đồng trả tiền cà phê.
Đã phải để lại quán chiếc điện thoại của mình.
Tia hy vọng cuối cùng của vụ án đã hé mở.
Các trinh sát tập trung triển khai công tác xác minh.
Làm rõ danh tính của những người được mô tả.
Sau khi xác định được chính xác.
Một trong hai người chính là nạn nhân Phạm Ngọc Sơn.
Các lực lượng điều tra nghiệp vụ lại được huy động tối đa.
Để truy tìm tên tuổi, lai lịch của người thanh niên trẻ còn lại.
Quá trình di biến động của tên này.
Tại các mốc thời gian trước, trong và sau khi xảy ra vụ án.
Đối tượng di chuyển qua nhiều địa bàn tỉnh thành.
Đối tượng nó di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó về một cái vùng ven biển của tỉnh Quảng Ngãi.
Thông tin về mối quan hệ của đối tượng.
Thì chúng tôi lại nắm lại.
Rất ít, trong gặp rất.

Quá khó để cơ quan điều tra đã nhanh chóng xác định.
Lê Phước Hậu, sinh năm 1991, tại khối phố 4, thị trấn Đắc Tô.
Là một trong số nhiều đối tượng tiếp xúc với nạn nhân sau cùng.
Và cũng là nghi can chính của vụ án.
Sau khi xảy ra vụ án, đối tượng Hậu đã không có mặt tại địa phương.
Mà di chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay lập tức, các tổ công tác được huy động lên đường.
Truy tìm dấu vết nóng của đối tượng.
Nhưng vào đến thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng Hậu đã như bóng chìm tăm cá.
Thoát ẩn rồi thoát hiện.
Những tín hiệu để truy tìm Hậu lúc mờ lúc tỏ.
Lực lượng điều tra đã kiên trì mai phục.
Cho đến khi nhận diện chính xác đối tượng.
Thì cũng là lúc Lê Phước Hậu đã chính thức di chuyển về Quảng Ngãi.
Cuộc truy tìm Lê Phước Hậu lại tiếp tục theo hướng di chuyển ra miền Trung.
Từ một xã heo hút.
Của tỉnh Quảng Ngãi.
Được sự hỗ trợ tích cực của công an địa phương.
Lực lượng điều tra công an tỉnh Con Tum.
Đã nhanh chóng dò tìm tung tích của đối tượng.
Bằng những biện pháp nghiệp vụ nhạy bén, linh hoạt.
Các chiến sĩ đã nhanh chóng phát hiện ví tiền.
Và chiếc điện thoại mà hung thủ đang dùng.
Chính là tài sản đã mất của nạn nhân.
Ngay lập tức, kế hoạch dằn bắt Hậu đã được triển khai gọn lẹ.

Lê Phước Hậu sinh ra và lớn lên trong thị trấn Đắc Tô.
Có trình độ văn hóa 4/12. Năm.
Năm 2010, Hậu đi nghĩa vụ quân sự.
Sau đó ra quân và học nghề cắt tóc.
Ở nhà chưa được bao lâu, Hậu gây sự đánh nhau.
Sau đó bỏ vào thành phố Hồ Chí Minh lập nghiệp.
Nhưng không tu chí làm ăn.
Đồng tiền kiếm được không đủ sống.
Hậu lại tìm đường về quê.
Khi đang đi lang thang ở thị trấn Đắc Tô.
Hậu gặp anh Phạm Ngọc Sơn.
Anh Sơn làm quen và Hậu nói vừa ở thành phố Hồ Chí Minh về.
Hết tiền nên chưa biết đi đâu.
Anh Sơn đã rủ Hậu về nhà chơi với anh.
Anh cho tiền.
Không có tiền, cần chỗ bám víu.
Hậu theo anh Sơn về nhà.
Ở nhà anh Sơn một ngày đêm.
Đến tối hôm sau.
Hậu cùng anh Sơn ra quán cà phê.
Ở trung tâm thị trấn.
Uống cà phê đến khoảng 9 giờ tối.
Anh Sơn bỏ về trước.
Hậu đợi không thấy anh Sơn quay lại.
Không có tiền thanh toán.
Tên này đành phải cầm điện thoại lại và đi bộ về.
Về đến nơi.
Thấy anh Sơn đang nằm bấm điện thoại.
Hậu nảy sinh ý định giết anh Sơn để cướp tài sản.
Nửa đêm, lúc anh Sơn đang ngủ.
Hậu đã dùng tay xiết cổ nạn nhân.
Sau đó dùng con dao gọt hoa quả.
Đâm liên tiếp vào cổ, vào tay.
Cho đến khi nạn nhân không chống cự lại được mới thôi.
Thực hiện xong hành vi giết người.
hậu vứt dao xuống nền nhà

Sau đó lục lọi tài sản trên người.
Trong nhà của nạn nhân.
Lấy được giấy tờ xe, điện thoại, nhẫn vàng cho vào cốp xe của nạn nhân.
Và đi trốn về thành phố Hồ Chí Minh.
Trước khi đi, tên này cũng không quên rửa sạch vết máu.
Dính ở tay và chân ở cửa bếp.
Và khóa cửa chính của nạn nhân.
Theo lời khai của Hậu.
Cơ quan điều tra đã truy tìm được toàn bộ vật chứng của vụ án.
Là chiếc xe máy, điện thoại di động, chiếc nhẫn vàng, ví của nạn nhân mà đối tượng đã lấy.
Cái thứ nhất là trong cái câu khám nghiệm.
phải thu thập bằng hết các dấu vết liên quan đến tội phạm
tất cả các dấu vết liên quan đến tội phạm là đối tượng đã lấy điện thoại của nạn nhân
Các tài liệu liên quan đến tình tiết của cái vụ việc phạm tội.
Phải thu cho hết.
Và cái thứ hai nữa là thông tin của tội phạm.
Cực kỳ quan trọng.
Nhưng mà không phải chúng ta có thể ngay một lúc mà chúng ta nắm bắt được hết.
Mà chúng ta phải dựa vào quần chúng nhân dân.
Nhưng mà làm sao để họ cung cấp mới là quan trọng.
Trong trường hợp thì chúng tôi đều là vận động quần chúng nhân dân rất là tốt.
Tức là bà con liên tục điện thoại đến.
Rồi bà con liên tục bằng cách nọ bằng cách khác phản ánh.
Là tôi thấy có anh này đi đây, anh này làm gì, anh này ở đâu.
Các cái thông tin của bà con như thế thì có những cái thông tin nó rất là bổ ích.
Và có những thông tin đó là mấu chốt làm chúng ta rút ngắn được thời hạn điều tra.
Nhưng mà cái quan trọng là.
Cái tập thể ban chuyên án là phải phân tích sàng lọc.
Để chọn được cái thông tin nào mà nó gần nhất với cái vụ việc phạm tội.
Điều tra vụ án đòi hỏi chúng ta phải tỉ mỉ.
Phải đi rất là chi tiết.
Nhưng mà cán bộ điều tra mà mệt mỏi.
Hoặc là lơ là.
Thì sẽ là dẫn đến là tiến độ điều tra nó sẽ kéo dài ngay.
Cho nên là đòi hỏi chúng ta phải thổi làm sao đó.
Để cho cán bộ điều tra anh nào cũng nhiệt huyết.
Anh nào cũng nhiệt tình, tận tâm để làm việc.
Hai ngày kể từ khi gây án.
Ngày kể từ khi vụ án được phát hiện.
Sát thủ Lê Phước Hậu đã phải chấp nhận tra tay vào còng số 8.
Ngày 8 tháng 3 năm 2000.
Phiên tòa xét xử Lê Phước Hậu phạm các tội trộm cắp.
Giết người cướp tài sản.
Đã được tổ chức lưu động ngay tại nhà văn hóa trung tâm huyện Đắc Tô.
Là nơi xảy ra vụ án.
Cũng đồng thời là quê nhà của bị cáo.
Nhằm mục đích răng đe, phòng ngừa chung.
Hậu đã phải chịu hình phạt cao nhất.
Là tử hình cho tội ác mà mình đã gây ra.
Thì như cái.
Chuyện em đã gây ra đó.
Và như cửa hàng của em đây thì.
Thì em cũng không có gì hơn.
Thì muốn nhắc nhở đối với những người nào có suy nghĩ.
Đã từng lầm đường lạc lối như em.
Thì hãy coi như coi tấm gương ngày hôm nay là một bài học.
Để né tránh đừng có làm.
Đừng có làm.
Để gây thêm tội lỗi cho xã hội.
Tuy nhiên, vụ án giết người cướp tài sản.
Không phải là vụ án đầu tiên.
Mà Lê Phước Hậu thực hiện.
Theo lời khai của Hậu.
Tại cơ quan điều tra.
Lê Phước Hậu còn là tác giả của ba vụ trộm cắp tài sản khác.
Mà công an huyện Đắc Tô đang truy tìm.
Trước khi gây án với anh Phạm Ngọc Sơn.
Chỉ vài ngày.
Cứ đều đặn 10 ngày lại trộm cắp một chiếc xe máy.
Ngay trên địa bàn thị trấn Đắc Tô.
Mà không bị phát hiện.
Vào lần trộm xe máy cuối cùng.
Vào ngày 30 tháng 9 năm 2012.
Khi Hậu đã lấy thành công.
Một chiếc xe máy Novo LS.
Nhưng vì không có tài mở khóa.
Cho nên Hậu đành bỏ xe lại.
Rồi châm lửa đốt.
Đây cũng là nguồn cơn đã đẩy Hậu.
Từ một tên trộm cắp thành kẻ sát nhân.
Tội ác phải bị trừng trị.
Đó là nguyên lý muôn đời của cha ông từ xưa đến nay.
Lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum.
Không chỉ đưa được kẻ thù ác.
Ra trước ánh sáng.
tất cả các tên trộm cắp
Những tài sản của nạn nhân.
Mà hung thủ đã lấy đi.
Cũng đã được lực lượng điều tra.
Thu hồi đầy đủ.
Một phần đó là vật chứng của vụ án.
Và sau cùng đó là kỷ vật của người xấu số để lại.
Sau khi kết thúc được những vụ án này.
Thì bà con nhân dân nói riêng.
Rồi tỉnh ủy, ủy ban tỉnh nói chung là.
Tất cả đều rất là phấn khởi.
Chúng ta trong một thời gian ngắn.
Chúng ta đã làm rõ ra được những cái vụ việc phạm tội.
Đặc biệt nghiêm trọng trên địa phương như thế.
đưa đối tượng đến tỉnh văn tùm
được ra ánh sáng pháp luật
Gây ra được niềm tin cho nhân dân đối với lực lượng công an.
Tỉnh ủy, Ủy ban tỉnh cũng đến trực tiếp.
Tại cái phòng đơn vị của chúng tôi đây.
Động viên khen thưởng rất là kịp thời.
Rồi tuyên truyền cho bà con biết là.
Lực lượng của chúng ta như thế.
Để bà con yên tâm công tác.
Và cộng tác với cơ quan công an.
Khi có cái sự việc phạm tội xảy ra.
Ghi nhận những nỗ lực cố gắng.
Từ sự tận tâm với nghề.
Của những chiến sĩ cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum.
Ngay sau khi hung thủ bị bắt giữ.
Lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum.
Đồng chí giám đốc công an tỉnh Con Tum.
Đã kịp thời biểu dương khen thưởng.
Và trao tặng bằng khen.
Giấy khen cho ban chuyên án.
Các đồng chí và lãnh đạo.
Trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Con Tum.
Lòng quả cảm và sự tận tâm với nghề của họ.
Sẽ là sức mạnh trấn áp mọi loại tội phạm.